Nhiều chính sách quy định mới sẽ chính thức đi vào cuộc sống, như điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng, chế độ tiền lương đối với cán bộ, công chức, viên chức và lực lượng vũ trang.
Theo đó, thông tin 17/2016 TT BXG có hiệu lực từ ngày 1 tháng 9 năm 2016 quy định cá nhân tham gia hoạt động xây dựng thuộc các lĩnh vực thiết kế quy hoạch xây dựng, thiết kế xây dựng công trình, giám sát thi công xây dựng phải có chứng chỉ hành nghề hoạt động xây dựng.
Thời hạn hành nghề tương ứng với từng lĩnh vực hoạt động xây dựng là 5 năm, khi hết thời hạn, cá nhân có nhu cầu hoạt động xây dựng làm thủ tục cấp lại chứng chỉ hành nghề theo quy định.
Pháp lệnh quản lý thị trường có hiệu lực từ ngày 1 tháng 9 quy định công chức quản lý thị trường không được lợi dụng chức vụ, quyền hạn để sách nhiễu, đòi, nhận tiền, tài sản của người vi phạm.
Pháp lệnh này quy định công chức quản lý thị trường đã được bồi dưỡng chuyên môn nghiệp vụ và trong thời gian bị kỷ luật sẽ không được cấp thẻ kiểm tra thị trường. Thẻ có thời hạn sử dụng 5 năm kể từ ngày cấp.
Về chế độ tiền lương đối với cán bộ, công chức, viên chức và lực lượng vũ trang, Nghị định 117/2016.
NGCP có hiệu lực từ ngày 15 tháng 9. Cụ thể, hệ số phụ cấp chức vụ lãnh đạo của cục thuộc bộ như sau.
Cục trưởng thuộc bộ hệ số 1, Phó cục trưởng thuộc bộ hệ số 0,8, trưởng phòng, ban và tổ chức tương đương hệ số 0,6, phó trưởng phòng, ban và tổ chức tương đương hệ số 0,4.
Ngoài ra, còn có nhiều chính sách mới như chính sách hỗ trợ học sinh và trường phổ thông ở xã, thôn đặc biệt khó khăn, bổ sung đối tượng chịu thuế xuất khẩu, thuế nhập khẩu.
Quy định về số năm kinh nghiệm của người giám sát hoạt động đấu thầu.